Thưa quý vị, quý vị có thể nhìn thấy ngay bên cạnh tôi đây là hình ảnh những ngôi nhà ngập trong nước lũ ở Kherson, Ukraine.
Sau vụ vỡ đập thủy điện trọng yếu Nova Kakhovka ngày 6 tháng 6 vừa qua.
Trong bối cảnh cả Kiev và Moscow đều đổ lỗi cho đối phương, Liên Hợp Quốc cảnh báo rằng vụ việc này sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Và sâu rộng đối với hàng vạn người ở cả hai bên chiến tuyến do mất nhà cửa, lương thực, nước sạch và kinh tế và sinh kế.
Ở khía cạnh vĩ mô hơn, theo giới quan sát, thiệt hại gây ra từ vụ vỡ đập cũng sẽ khiến chuỗi cung ứng lương thực toàn cầu càng thêm căng thẳng.
Tôi không biết phải làm gì, tại sao họ có thể hành động như vậy? Tôi hiểu là chiến tranh đang diễn ra, binh lính hai nước đang chiến đấu với nhau.
Nhưng cho nổ tung một con đập thủy điện ư? Tôi không thể tìm được từ ngữ nào để diễn tả, quá dã man.
Đó là nỗi bức xúc của người dân Kherson sau khi đập lớn Nova Kakhovka tại khu vực Kherson.
Kherson do Nga kiểm soát ở miền nam Ukraine bị vỡ vào ngày 6 tháng 6 vừa qua.
Giống như nhiều sự cố xảy ra trước đó, Nga và Ukraine lần này tiếp tục cáo buộc nhau là thủ phạm gây ra vụ vỡ đập.
Đến nay, chưa bên nào cung cấp chứng cứ củng cố cho những tuyên bố của mình, nhưng sự cố này đã ngay lập tức gây ra hậu quả đáng kể.
Đập vỡ đã khiến nước lũ đổ xuống hạ lưu, làm ngập các ngôi làng và thị trấn trên diện tích khoảng 600 km vuông.
Hàng chục nghìn người phải sơ tán với bất cứ thứ gì có thể cứu vãn được.
Tình hình hiện tại rất nguy cấp, nếu nước dâng lên thêm 1 mét nữa, chúng tôi sẽ mất nhà.
Chúng tôi đang chuyển đồ đạc tới nhà hàng xóm ở nơi cao hơn.
Họ đã chuyển đi, để lại căn nhà, vì thế chúng tôi có thể mang đồ vào và ở đó.
Chúng tôi đang cố gắng giữ lại những thứ giá trị nhất.
Theo đánh giá của Liên Hợp Quốc, vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka là một thảm họa nhân đạo, kinh tế và sinh thái lớn.
Bởi nó khiến ít nhất 16.000 người mất nhà cửa, chưa kể hàng nghìn người khác phải đối mặt với nguy cơ mất nguồn cung nước sạch và an toàn.
Theo Bộ Môi trường Ukraine, ít nhất 150 tấn dầu từ con đập đã chảy vào sông Dnipro và thiệt hại về môi trường ước tính khoảng 50 triệu euro.
Điều này có thể là mối đe dọa đối với hệ động thực vật của Ukraine.
Thiệt hại đối với môi trường và ngành nông nghiệp Ukraine, một trong những nhà xuất khẩu ngũ cốc lớn nhất thế giới.
Cũng có thể rất nghiêm trọng, gây thêm căng thẳng cho chuỗi cung ứng toàn cầu.
Thách thức là nó thực sự là một con đập rất lớn, một trong những hồ chứa lớn nhất thế giới.
Dựa trên kinh nghiệm về các sự cố tương tự trên toàn thế giới.
Một khu vực rất rộng lớn sẽ bị ảnh hưởng và tác động đến năng suất của ngành nông nghiệp.
Nước lũ không chỉ cuốn trôi nhà cửa, ruộng vườn và các loài sinh vật, mà còn hàng chục nghìn quả mìn.
Khi nhiều khu vực bị ảnh hưởng là tiền tuyến trong cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Không biết được chúng sẽ trôi ra biển hay dừng lại ở làng mạc, thị trấn hay nông trại nào phía hạ nguồn.
Các quả mìn sẽ gây nguy hiểm tới tính mạng người dân khi họ quay trở về nhà hoặc canh tác trên vùng đất màu mỡ gần sông.